hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhắc nhở cho thế hệ sau những câu chuyện về lịch sử anh hùng của cuộc khởi nghĩa chống thực dân Pháp nổi tiếng đương thời, trở thành một biểu tượng cho khát vọng độc lập của dân tộc ta.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong những năm tháng dân tộc ta chìm trong bóng đêm của nô lệ và áp bức, cuộc khởi nghĩa Yên Bái tháng 2 năm 1930 đã trở thành một ngọn lửa vụt sáng giữa đêm đen.
Tuy rằng cuộc khởi nghĩa sau này bị đàn áp một cách vô cùng dã man, nhưng nó đã kịp thời khơi dậy lòng yêu nước cũng như để lại nhiều bài học quan trọng cho cuộc cách mạng giải phóng dân tộc sau này.
Vào cuối thế kỷ 19, thực dân Pháp vơ vét tài nguyên khoáng sản, bóc lột sức lao động rẻ mạt để phục vụ cho chính quốc.

vào cuối thế kỷ ba mươi thực dân pháp vơ vét tài nguyên khoáng sản bóc lột sức lao động rẻ mạt để phục vụ cho chính quốc

vào cuối thế kỷ ba mươi hai thực dân pháp vơ vét tài nguyên khoáng sản bóc lột sức lao động rẻ mạt để phục vụ cho chính quốc
vào cuối thế kỷ ba mươi ba thực dân pháp vơ vét tài nguyên khoáng sản bóc lột sức lao động rẻ mạt để phục vụ cho chính quốc
vào cuối thế kỷ ba mươi bốn thực dân pháp vơ vét tài nguyên khoáng sản bóc lột sức lao động rẻ mạt để phục vụ cho chính quốc